Việc quản lý các xe hết niên hạn đang gặp nhiều khó khăn, đặc biệt là tại những địa bàn vùng sâu, vùng xa.
Nhiều người dân vẫn hàng ngày lưu hành loại xe này để có thể chuyên chở hàng nông sản và coi đây là một phương tiện không thể thay thế.
Trước thực trạng đó, các ngành chức năng đang triển khai nhiều giải pháp để có thể hạn chế được tình trạng này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Sơn La.
Sau nhiều lần được các cơ quan chức năng tuyên truyền vận động, anh Vàng A Vừ ở xã Tân Lập, huyện Mộc Châu mới chấp nhận việc phá rỡ chiếc xe tải cũ đã hết niên hạn sử dụng.
Vốn là chiếc xe anh sử dụng để vận chuyển nông sản, kiếm thêm thu nhập giúp gia đình bớt khó khăn.
Mặc dù tiếc công, tiếc của, nhưng anh vẫn quyết định không sử dụng chiếc xe này nữa. Bây giờ nó có đường tốt rồi, đường có đường là cứ phối hết rồi thì muốn bán đi để mua cái khác cho nó mới đi ăn.
Tuy nhiên không phải chủ phương tiện nào cũng chấp hành việc phá dỡ xe hết niên hạn.
Vì những chiếc xe này đang được coi là tài sản lớn của mỗi gia đình.
Bởi để khai thác công năng sử dụng.
nhiều người dân đã cài đặt những chiếc xe này để vận chuyển nông sản
Thay động cơ mới, làm tăng giá trị xe lên tới 300 đến 400 triệu đồng.
Ngoài ra, do địa hình khó khăn và xa của các nương canh tác nông sản.
Nên chỉ có các phương tiện này mới đi lên được.
Mua được cái xe này được 4-5 năm nay thì mình cũng vận chuyển nhìn thấy cũng tiến lên, cũng đỡ hẳn rồi.
Nhưng mà bây giờ nhà nước lại bảo là cho hủy cái xe này là xe quá hạn sử dụng.
Là người ta không cho sử dụng nữa.
Thì mình cũng rất mong nhà nước hỗ trợ cho mình.
Từ đầu năm 2018 đến nay, lực lượng chức năng của huyện Mộc Châu mới vận động xử lý tháo rỡ được hơn 15 xe.
Trong tổng số hơn 100 xe hết niên hạn sử dụng.
Để người dân chấp hành chủ trương phá rỡ xe hết niên hạn.
Huyện Mộc Châu tiếp tục đầu tư xây dựng hệ thống giao thông liên xã, liên bản.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các phương tiện đi lại và vận chuyển hàng hóa.
Chúng tôi hướng dẫn cho người dân chuyển đổi.
Việc mua vay vốn để mua các cái phương tiện để thay thế những cái phương tiện hết niên hạn sử dụng.
Cái thứ hai nữa là cũng những cái hộ mà không đủ điều kiện để mua các phương tiện mới thì.
Cũng hướng dẫn cho người ta chuyển đổi nghề để sang chuyển làm cái nghề khác để đảm bảo cuộc sống kinh tế gia đình.
Việc người dân vẫn sử dụng xe quá hạn đăng kiểm là hành vi vi phạm pháp luật.
Tiềm ẩn nguy cơ cao về tai nạn giao thông, gây ô nhiễm môi trường.
Chính quyền địa phương cần có những giải pháp cụ thể hơn để sớm loại bỏ các phương tiện này.
Có phần bảo đảm an toàn và hạn chế tai nạn giao thông.